Nhân dịp Tết Canh Tý năm 2020, đồng chí Phạm Minh Chính gửi lời thăm hỏi, động viên ân cần và chúc Tết đến toàn thể chính quyền và nhân dân huyện Nam Trà My.
Đồng thời trao tặng 200 xuất quà tặng gia đình chính sách hộ nghèo trên toàn huyện.
Đồng chí lưu ý, các cấp ủy Đảng, chính quyền, các ban ngành địa phương huyện Nam Trà My cần tiếp tục có những hoạt động thiết thực.
Thường xuyên chăm lo, hỗ trợ về tinh thần vật chất tốt hơn nữa đối với đối tượng chính sách, nhất là trong dịp Tết.
Trước đó, đồng chí Phạm Minh Chính đã đến thăm và động viên các thầy cô giáo và trao tặng 10 suất quà cho các học sinh có hoàn cảnh khó khăn hiếu học.
Tại trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Trà Leng, xã Trà Leng, huyện Nam Trà My.
Đồng thời đến thăm nhà ông Nguyễn Văn Hùng, cán bộ lão thành cách mạng ở thôn 1 tổ 2, xã Trà Mai, huyện Nam Trà My.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020, ngày 11 tháng 11, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương đã đi thăm tặng quà cho các gia đình chính sách, hộ nghèo trên địa bàn các huyện Cát Tiên, Đạ Hua của tỉnh Lâm Đồng.
Đồng chí trao tặng gần 700 xuất quà cho các gia đình chính sách, hộ nghèo, phụ nữ nghèo, trẻ em nghèo mồ côi.
Học sinh nghèo vượt khó học giỏi và hộ đồng bào dân tộc thiểu số khó khăn.
Trao 5 mái ấm tình thương, mỗi mái ấm 50 triệu đồng.
Hai mô hình sinh kế cho phụ nữ nghèo với mỗi mô hình 100 triệu đồng và 5 công trình nước sạch.
Cùng ngày 11 tháng 1, đoàn công tác do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dẫn đầu, đã đến thăm, chúc Tết và tặng quà.
Tại huyện Lạc Dương và Trung tâm Bảo trợ xã hội tỉnh Lâm Đồng.
Đi cùng đoàn có lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lâm Đồng.
Tại đây, đồng chí đã tặng quà cùng 20 triệu đồng tiền mặt và gửi lời chúc mừng năm mới thành công.
Sức khỏe đến các cán bộ và người cao tuổi cũng như trẻ em đang được chăm sóc nuôi dưỡng tại trung tâm.
Qua đây, đồng chí mong muốn các cán bộ viên chức tiếp tục phát huy những kết quả đạt được.
Cũng như không ngừng nâng cao chuyên môn, bảo đảm điều kiện chăm sóc người già và trẻ em được tốt hơn.
Cùng ngày, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tới thăm, chúc Tết và làm việc tại tỉnh Bắc Kạn.
Đồng chí bày tỏ ấn tượng về tỉnh Bắc Kạn trong phát triển kinh tế xã hội, xây dựng hệ thống chính trị.
Nhân dịp Tết Canh Tý, đồng chí chúc Đảng bộ tỉnh tiếp tục đổi mới, sáng tạo, phát triển.
Và trao tặng 700 triệu đồng của Quỹ vì người nghèo của thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ tỉnh Bắc Kạn tặng quà Tết cho đồng bào.
Trước đó, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã tới thăm tặng quà Tết cho hai hộ gia đình chính sách.
Hộ nghèo ở xã Thuần Mang, huyện Ngân Sơn và 50 gia đình công nhân viên chức có hoàn cảnh khó khăn tại thành phố Bắc Kạn.